Với chủ đề Tuổi trẻ Yên Bái chung tay xây dựng nông thôn mới, phát huy vai trò xung kích tình nguyện của tuổi trẻ.
Công trình ruộng bậc thang được triển khai trong năm 2017 và đầu năm 2018 với sự tham gia của hàng nghìn đoàn viên thanh niên.
Đến nay đã hoàn thành gần 35 hectare ruộng bậc thang, giúp nhân dân vùng lũ có ruộng mới để gieo cấy trước Tết.
2018, góp phần bảo đảm an ninh lương thực trên địa bàn các huyện vùng cao Yên Bái.
Gia đình ông Giàng A Thú, bản Tà Gênh, xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải có diện tích đất nương khoảng 7.000 m2, do gia đình ít người nên cũng chưa khai hoang được.
Hôm nay, đoàn viên thanh niên tham gia giúp gia đình ông khai hoang ruộng mới.
Năm nay do lũ bão đã làm ảnh hưởng nhiều diện tích hoa màu của bản cũng như của gia đình.
Hôm nay được huyện đoàn huy động đoàn viên thanh niên tham gia giúp gia đình khai hoang ruộng.
Tôi rất vui, phấn khởi. Năm mới tôi sẽ có ruộng để sản xuất, có thóc gạo phục vụ cho gia đình.
Tham gia công trình mới ruộng bậc thang tại xã Lao Trải, xã đoàn La Bán Tẩn đã huy động được 90 đoàn viên thanh niên từ những ngày đầu.
Xã đoàn tổ chức ăn nghỉ ngủ ngay tại công trường, góp phần tạo thuận lợi cho đoàn viên thanh niên, các chi đoàn tham gia thực hiện các công trình sao cho hiệu quả nhất.
Chúng tôi sau khi nhận được kế hoạch của huyện đoàn thì chúng tôi đã.
Nhanh chóng về nhà, về xã để tham mưu Đảng ủy chính quyền để mà xây dựng cái kế hoạch cụ thể, phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng chi đoàn.
Phân bổ số lượng cụ thể là mỗi chi đoàn là bao nhiêu, với lại chuẩn bị các dụng cụ cũng như là quân tư trang và kể cả về phần hậu cần các thứ để đảm bảo hoàn thành.
Công trình ruộng bậc thang của tuổi trẻ Yên Bái được thực hiện ở hầu hết các xã bị thiệt hại do mưa lũ của hai huyện Mù Cang Chải và Trạm Tấu.
Làm lợi hàng tỷ đồng cho ngân sách nhà nước và nhân dân.
Sau nhiều tháng triển khai, đến nay đã có 34,5 hectare ruộng bậc thang đã hoàn thành và bàn giao cho bà con nhân dân để tổ chức sản xuất.
Phát huy vai trò xung kích tình nguyện của tuổi trẻ, chung tay xây dựng nông thôn mới, mở rộng diện tích đất canh tác.
Góp phần đảm bảo an ninh lương thực cho đồng bào vùng cao, đặc biệt là đồng bào vùng.
Trạm Tấu Mù Cang Chải gắn với lại phát triển danh thắng ruộng bậc thang.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn cũng đã triển khai công trình khai hoang ruộng 34,5 ha ruộng bậc thang tại hai huyện Trạm Tấu và Mù Cang Chải.
Ý nghĩa đối với lại công trình này thì góp phần đảm bảo an ninh lương thực cho đồng bào.
Bởi vì là đối với đồng bào hai huyện thì cái quỹ đất cũng như là cái điều kiện canh tác thì hết sức là hạn chế do đặc thù của một tỉnh miền núi.
Do vậy khai hoang công trường sẽ tạo điều kiện mở rộng diện tích đất canh tác cho bà con, góp phần ổn định đảm bảo an ninh lương thực.
Thông qua chương trình.
Khai hoang ruộng bậc thang sẽ giúp thanh niên được rèn luyện, cống hiến và trưởng thành, góp phần tăng cường công tác đoàn kết.
Tập hợp thanh niên, xây dựng tổ chức đoàn hội và các tổ chức của thanh niên ngày càng vững mạnh.